Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp 153 nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu xuất sắc trên cả nước.
Về Hà Nội dự chương trình tôn vinh nhà giáo tiêu biểu nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đây là những tấm gương về công tác quản lý, công tác giáo dục và đào tạo được bình chọn từ 63 sở giáo dục và đào tạo.
Và gần 30 đơn vị là các trường đại học, cao đẳng trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bày tỏ vui mừng được gặp mặt các nhà giáo, nhà quản lý giáo dục tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 1 triệu giáo viên của 63 tỉnh thành và các trường đại học.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cảm ơn, tri ân các thầy, cô giáo, những người đóng góp vào sự nghiệp trồng người.
Đặc biệt là những nhà giáo về dự chương trình tôn vinh nhà giáo tiêu biểu.
Trong thời gian qua, hệ thống giáo dục đã được phát triển toàn diện, cả nước đã phổ cập tiểu học.
Nhiều địa phương đã phổ cập trung học cơ sở và đi đến phổ cập trung học phổ thông.
Tỷ lệ học đại học cao đẳng là 200 sinh viên trên một vạn dân.
Phó Chủ tịch nước cho rằng đây là công lao của các thầy cô, những người đã gieo mầm tri thức.
Khẳng định Bác Hồ rất quan tâm đến chấn hưng giáo dục, chấn hưng văn hóa, diệt giặc rốt.
Mong muốn của xã hội hiện nay là phát triển ngành giáo dục bền vững hơn, đạt được mục tiêu của nghị quyết 29.
Phó Chủ tịch nước cho rằng một vấn đề rất bức xúc hiện nay là vấn đề văn hóa đạo đức.
Tổng kết 11 hệ giá trị, trong đó đầu tiên là yêu nước, yêu hòa bình, yêu lao động, yêu thiên nhiên.
Lòng nhân ái, sẻ chia, đoàn kết, ý thức tự chủ, trung thực, ý thức trách nhiệm, tính tự giác.
Ý thức tập thể, ham hiểu biết, ham học hỏi, tự tư duy, sáng tạo, ý thức thượng tôn pháp luật.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong các nhà giáo luôn nhắc nhở.
Truyền bá đến học sinh, sinh viên các hệ giá trị này.
Thay mặt Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng các nhà giáo lẵng hoa của Chủ tịch nước.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.